xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương nam

cho vai nặng lãi trong giao dịch nhân sự

và sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ xác minh thu thập đầy đủ thông tin tài liệu chiến cứ

bất ngờ bắt giữ một đối tượng đang thực hiện hành vi thu tiền nợ của một người dân
tại khu phố sáu phường đức long thành phố phan thiết

Và Kim Thảo xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam. Kính thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết là vừa bắt giữ một đối tượng và triệt phá thành công chuyên án chuyên tổ chức cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự. Trước đó, qua công tác đấu tranh, Công an thành phố Phan Thiết đã lập chuyên án và sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, xác minh thu thập đầy đủ thông.
Tin, tài liệu, chứng cứ phản ánh diễn biến vụ án, hoạt động phạm tội của đối tượng có liên quan. Vì vậy, ban chuyên án quyết định tổ chức lực lượng, phương tiện, khẩn trương phá án. Đến khoảng 18 giờ ngày 21 tháng 12, lực lượng tham gia phá án mật phục bất ngờ bắt giữ một đối tượng đang thực hiện hành vi thu tiền nợ của một người dân tại khu phố 6, phường Đức Long, thành phố Phan Thiết. Lực lượng công an đưa đối tượng này và những người có liên quan về trụ sở công an thành phố Phan Thiết để đấu tranh làm rõ. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên Ngô Văn Hiệp, sinh năm 1982, quê quán Hà Nam.
Hiệp thuê nhà sinh sống ở đường Nguyễn Văn Siêu, khu phố 3 phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết.
Tiếp tục lấy lời khai từ đối tượng Hiệp và kết hợp khai thác thông tin chứng cứ.
Trên thiết bị điện thoại di động, chứng minh Hiệp sử dụng internet.
Tạo tài khoản để đăng nhập vào trang web mecash vn để quản lý giao dịch thu chi tiền vay.
Trong điện thoại có một số tin nhắn gửi đi với nội dung đòi nợ.
Với các tài liệu chứng cứ thu thập được, Hiệp đã thừa nhận cho một số người.
Tại khu vực phường Đức Long, Phú Tài, vay với mức lãi suất là 1% một ngày.
Số tiền cho vay từ 2 đến 35 triệu đồng, thời hạn vay là 25 ngày.
Hoạt động cho vay nặng lãi đã kéo dài từ đầu năm 2021 đến nay với gần 460 hợp đồng vay.
Tổng số tiền lãi có được từ việc vay là hơn 390 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hiệp tại địa chỉ như trên, lực lượng công an thu giữ nhiều đồ vật tài liệu.
Có liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi của Hiệp.
Hiện cơ quan công an tiếp tục làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết là vừa phát hiện 12 đối tượng tụ tập tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy trong một nhà nghỉ tại xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Vào ngày 21 tháng 12, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Xuân Lộc.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ công an huyện và công an xã Xuân Tâm kiểm tra hành chính.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú nhà nghỉ Thanh Hà do bà Lê Thị Thanh, 43 tuổi.
Ở ấp 3 xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc làm chủ.
Bắt quả tang 12 thanh niên đều từ 20 đến 33 tuổi đang tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một đĩa sành, bên trong có dung dịch chất lỏng màu trắng.
Các đối tượng khai là ma túy tổng hợp được pha loãng với nước.
Qua test nhanh, 12 đối tượng trên đều dương tính với ma túy loại ketamin.
Các đối tượng trên khai nhận đang sử dụng ma túy thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện.
Công an huyện Xuân Lộc đã thu giữ niêm phong tăng vật, đưa tất cả đối tượng về trụ sở để làm việc.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định.
Kính thưa quý vị, mới đây cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có thông báo về việc dừng tiếp nhận hồ sơ đề nghị hỗ trợ.
Của người lao động từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp theo nghị quyết 116.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Tp hcm đang tăng tốc cho việc chi trả hỗ trợ cho người lao động.
Chậm nhất ngày 31 tháng 12 sẽ hoàn thành.
Bảo hiểm xã hội tp hcm cho biết, sau hơn 2 tháng triển khai nghị quyết 116.
Bảo hiểm xã hội tp hcm đã thực hiện chi hỗ trợ cho 81.589 đơn vị và 2.349.219 lao động.
với số tiền hơn 5.635 tỷ đồng.
Từ ngày 1 tháng 10, ngành bảo hiểm xã hội trên toàn quốc đã triển khai chính sách hỗ trợ.
Cho người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng.
Bởi dịch Covid 19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp theo nghị quyết 116 của Chính phủ.
Theo đó, Nghị quyết 116 có hai chính sách hỗ trợ là hỗ trợ bằng tiền mặt, đối tượng là người lao động.
Và giảm mức đóng bảo hiểm thất nghiệp cho người sử dụng lao động trong một số trường hợp cụ thể.
Nhằm tăng cường miễn dịch phòng Covid-19, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây đã ban hành công văn về việc điều chỉnh tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19.
Liều bổ sung và nhắc lại.
Theo đó, tp hcm sẽ điều chỉnh rút ngắn thời gian tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Liều nhắc lại từ 6 tháng xuống còn 3 tháng dành cho người trên 18 tuổi.
Người thuộc nhóm nguy cơ, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch là nhóm ưu tiên triển khai trước.
Liều bổ sung sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên thuộc hai nhóm có tình trạng suy giảm miễn dịch.
Vừa và nặng như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV đang sử dụng hoặc đã sử dụng thuốc ức chế miễn dịch.
Trong vòng 6 tháng và nhóm người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc vaccine Sputnik.
Những trường hợp này sẽ được tiêm mũi 3 sau mũi cuối cùng của liều cơ bản từ 28 ngày đến 3 tháng.
Việc tiêm chủng phải đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người từ 50 tuổi trở lên.
Sau khi đã tiêm liều bổ sung thì được coi là hoàn thành liều cơ bản.
Liều nhắc lại sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Hoặc liều bổ sung ít nhất 3 tháng, ưu tiên cho người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đối với những người đã mắc covid mười chín, nếu chưa được tiêm liều bổ sung hoặc liều nhắc lại thì tiêm theo hướng dẫn trên.
Ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định.
Thành phố dự kiến sẽ hoàn thành việc bao phủ liều bổ sung, liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Cho người từ 18 tuổi trở lên đang sinh sống tại tp hcm trong tháng 1 năm 2022.
Trước tình hình dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp và số lượng F0 tăng nhanh mỗi ngày.
Các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã gấp rút triển khai các khu điều trị.
Để kịp thời thu dung bệnh nhân Covid-19, ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Khu điều trị tầng 2 Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân Covid mười chín.
Vào đầu tháng 12 này với trên 300 giường bệnh.
Trung bình mỗi ngày, khu điều trị tiếp nhận từ 10 đến 20 bệnh nhân covid mười chín.
Dù mới hoạt động nhưng đến nay đã có khoảng 100 bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Trong đó có nhiều phụ nữ mang thai gần đến ngày sinh nở.
Với nhóm bệnh nhân này, khu điều trị thường xuyên thăm khám, kiểm tra để đảm bảo sức khỏe cho mẹ bầu lẫn thai nhi. Bầu em ở nhà không, giống như kiểu.

với nhóm bệnh nhân này khu điều trị thường xuyên thăm khám kiểm tra để đảm bảo sức khỏe cho mẹ bầu lẫn thai
trung bệnh nhân này khu điều trị thường xuyên thăm khám kiểm tra để đảm bảo sức khỏe cho mẹ bầu lẫn thai
Ngoài phụ nữ mang thai, bệnh nhân Covid-19 nặng, đa số bệnh nhân điều trị tại tầng 2.
Đều có các vấn đề về sức khỏe như chấn thương hoặc cơ thể có nhiều bệnh nền.
Tất cả đều được điều trị theo phác đồ Covid, song song với theo dõi điều trị bệnh lý nền.
Các trường hợp chuyển nặng sẽ nhanh chóng chuyển lên tầng 3 hồi sức Covid.
Để điều trị kịp thời, giảm tỷ lệ tử vong.

để điều trị kịp thời giảm tỷ lệ tử vong
các trường hợp chuyển nặng sẽ nhanh chóng chuyển lên tầng ba hồi sức covid giảm tỷ lệ tử vong
các trường hợp chuyển nặng sẽ nhanh chóng chuyển lên tầng ba hồi sức covid mười chín
Dung điều trị bệnh nhân Covid 19 có bệnh nền tại các huyện Xuân Lộc, Cẩm Mỹ, Tân Phú.

các trường hợp chuyển nặng sẽ nhanh chóng chuyển lên tầng ba hồi sức covid mười chín

Đề xuất việc phá dỡ, thu dọn hiện trường. Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau ủy quyền cho Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành lập tổ điều tra sự cố để tiến hành giám định sự cố sập cầu. Bên cạnh báo cáo kịp thời kết quả đến Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét quyết định, tổ điều tra sự cố xem xét đề xuất việc phá dỡ, thu dọn hiện trường sự cố trên cơ sở đáp ứng các yêu cầu về đảm bảo an toàn cho người, tài sản, công trình và các công.

để điều trị kịp thời giảm tỷ lệ tử vong
các trường hợp chuyển nặng sẽ nhanh chóng chuyển lên tầng ba hồi sức covid mười chín
để điều trị kịp thời giảm tỷ lệ tử vong
các trường hợp chuyển nặng sẽ nhanh chóng chuyển lên tầng ba hồi sức covid mười chín
để điều trị kịp thời giảm tỷ lệ tử vong

để điều trị kịp thời giảm tỷ lệ tử vong

các trường hợp chuyển nặng sẽ nhanh chóng chuyển lên tầng ba hồi sức covid mười chín
để điều trị kịp thời giảm tỷ lệ tử vong
các trường hợp chuyển nặng sẽ nhanh chóng chuyển lên tầng ba hồi sức covid mười chín
để điều trị kịp thời giảm tỷ lệ tử vong
Với những khó khăn của các bệnh nhân đang cần máu, cán bộ chiến sĩ công an huyện Buôn Đôn đã liên tiếp hiến máu.
đây chính là trách nhiệm là mệnh lệnh từ trái tim đối với cộng đồng
Đặc biệt là những trẻ em bị tan máu bẩm sinh qua được cơn nguy kịch. Với cái tinh thần vì nhân dân phục vụ thì đoàn viên thanh niên công an huyện luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ kể cả khi đêm hôm. Có những trường hợp là các đồng chí đang thực hiện nhiệm vụ đảm bảo vệ vùng xanh cách trung tâm.